Tướng Nguyễn Xuân Phúc đến Singapore tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 33. Trong phần tin quốc tế, APEC cảnh báo chủ nghĩa bảo hộ.
Đàm phán Brexit gần đến giai đoạn cuối.
Thưa quý vị, tiếp tục chương trình làm việc kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Chiều nay dưới sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu điều hành phiên họp.
Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường đối với các báo cáo.
Về công tác của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao năm hai nghìn.
Công tác phòng ngừa, chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Công tác thi hành án, công tác phòng chống tham nhũng năm hai nghìn mười chín.
Thảo luận tại hội trường về các báo cáo liên quan đến công tác phòng ngừa chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Các đại biểu Quốc hội nhận định, báo cáo đã đánh giá chân thực tình hình thực tế đang diễn ra.
Cho thấy sự thẳng thắn không né tránh trong công tác phòng chống tội phạm.
Tuy nhiên, đại biểu Nguyễn Thị Mai Hoa, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Tháp cho rằng.
Hiện tình hình tội phạm đang diễn biến phức tạp, thậm chí công khai.
Trong khi chúng ta đang có cả hệ thống các cơ quan hành pháp, tư pháp hùng hậu.
Từ trung ương đến địa phương, nhưng người dân vẫn cảm thấy bất an.
Việc một cô giáo ở Sài Gòn viết đơn gửi mấy anh xã hội đen xin tha cho gia đình.
Để chị được yên ổn dạy học là một câu chuyện buồn cho việc là người dân thực sự thiếu niềm tin.
Đó là những mảng tối trong bức tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Và người dân có quyền đặt câu hỏi về trách nhiệm của các cơ quan chức năng.
Bởi vì tình trạng bảo kê cho vi phạm đã diễn ra công khai ở rất nhiều những bến xe, bệnh viện.
Đây có phải chăng là minh chứng cho sự bất lực của bộ máy nhà nước trong cái cuộc chiến này?
Đối với báo cáo của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao về việc vi phạm pháp luật.
Tội phạm tranh chấp, khiếu kiện diễn biến phức tạp. Hầu.
Riêng tham nhũng tăng 32.
Đại biểu Nguyễn Anh Trí, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội thẳng thắn nêu ý kiến. Tôi có suy nghĩ tại sao Đảng, Chính phủ quyết liệt, lò thì đã nóng rực, Ủy ban Kiểm tra Trung ương thì làm cật sức, công an rất tích cực, tòa án thì mở liên tục như vậy.
Cho được đội ngũ cán bộ chiến lược cho Trung ương khóa 13 sắp tới.
Nhân dân mong người không còn uy tín, thiếu trách nhiệm hãy chủ động từ chức.
Đừng như con lươn, con chạch mà leo cao trái với ý Đảng, lòng dân.
Bên cạnh đó, tôi xin đề nghị Quốc hội sớm cho xây dựng luật từ chức để luật hóa quy định của Đảng.
Nhắc lại hàng loạt các vụ án oan như Nguyễn Thanh Chấn, Huỳnh Văn Nén, Trần Văn Thêm.
Hay như gần đây nhất là vụ của giảng viên trường Đại học Sân khấu Điện ảnh Thành phố Hồ Chí Minh Đặng Quốc Việt.
Tố cáo bị công an thành phố Cần Thơ bắt bớ vô cớ, đánh đập nằm viện, vu cáo phạm tội ma túy.
Đại biểu Lưu Bình Nhưỡng cho rằng nguyên nhân đều bắt nguồn từ việc điều tra có sai sót, vi phạm nghiêm trọng pháp luật tố tụng.
Hôm nay nói ra những điều về cơ quan điều tra với những chiến công, sự khâm phục lẫn với cảm giác bất an, thiếu sự tin cậy của cử tri.
Tôi mong muốn rằng sẽ có một cuộc cách mạng thực sự trong lĩnh vực này.
Để lực lượng điều tra, người giữ cửa đầu vào của công tác tố tụng nước nhà được chấn chỉnh, giúp đỡ, ủng hộ.
Tạo điều kiện để ngày càng trong sạch vững mạnh, lấy lại niềm tin của Đảng, cử tri và nhân dân.
Làm thế nào để phải quán triệt mỗi cán bộ chiến sĩ phải thực hiện nghiêm chỉnh 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Đừng làm điều tổn thương cho người dân vô tội, đặc biệt đừng làm láo nháo, báo cáo thì hay.
Dối trên nạt dưới vì căn bệnh thành tích mà làm những điều trái đạo lý, trái lương tâm, vi phạm pháp luật.
Ngày mai, Quốc hội sẽ nghe Tổng thanh tra Chính phủ, Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội, trưởng ban dân nguyện của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trình bày báo cáo và báo cáo giám sát về công tác giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân năm hai nghìn mười chín.
Thảo luận tại hội trường sáng nay về báo cáo công tác phòng chống tham nhũng, nhiều vấn đề như kết quả phát hiện, xử lý tham nhũng, giải pháp giúp hạn chế vấn nạn này đã được nhiều đại biểu quan tâm.
Báo cáo của Chính phủ, công tác phòng chống tham nhũng trong năm 2018 đã được chỉ đạo quyết liệt, có bước tiến mạnh, đạt được nhiều kết quả toàn diện, rõ rệt, để lại dấu ấn tốt.
Đây cũng là nhận định của nhiều đại biểu Quốc hội, qua đó thể hiện niềm tin vào những nỗ lực của Đảng, Nhà nước ta vào công cuộc phòng chống tham nhũng.
Có thể nói rằng là quyền con người, quyền công dân ngày càng được tôn trọng trong hoạt động điều tra truy tố xét xử.
Có sự phối kết hợp chặt chẽ, đồng bộ giữa các cơ quan tư pháp theo tinh thần cải cách tư pháp.
Nhiều vụ án phức tạp, nghiêm trọng, án tham nhũng, kinh tế chức vụ được phát hiện, điều tra, truy tố, xét xử rất là khẩn trương, rất là nghiêm minh theo đúng quy định của pháp luật.
Thực tế, bên cạnh những nỗ lực đạt được, việc tự kiểm tra để phát hiện và xử lý tham nhũng trong nội bộ cơ quan đơn vị vẫn là khâu yếu.
Một số bộ, ngành, địa phương còn có tình trạng bổ nhiệm cán bộ lãnh đạo, quản lý, còn nhiều trường hợp thiếu điều kiện, tiêu chuẩn, phẩm chất, năng lực.
Tình trạng tham nhũng vặt, nhũng nhiễu gây phiền hà cho người dân, doanh nghiệp trong giải quyết công việc chưa được ngăn chặn hiệu quả.
Có cơ quan chịu trách nhiệm chính về phòng chống tham nhũng vẫn xảy ra tham nhũng.
Hãy lắng nghe lời ca thán của cử tri qua các buổi tiếp xúc cử tri trước và sau kỳ họp Quốc hội.
Muốn xin vào làm việc chỗ này, chỗ nọ, lên chức này, chức kia, được việc này, việc khác cho nhanh đều có giá cả.
Giá đó không mặc cả, không cò.
Kè thêm bớt, không ưng thì có người khác sẵn sàng thay thế.
Đây là thách thức lớn lao đối với Đảng, nhà nước ta trong công tác phòng chống tham nhũng hiện nay.
Theo một số đại biểu, quyền chức dù to hay nhỏ, cao hay thấp chỉ là điều kiện.
Lương tâm, phẩm chất đạo đức của mỗi người mới là yếu tố quyết định.
Làm nhiều luật, sửa nhiều luật, thực tế chỉ góp phần ngăn chặn hành vi tham nhũng.
Do đó, cần phải xây dựng đạo đức cán bộ công chức đi đôi với việc tăng nặng chế tài xử lý.
Có thế mới góp phần hạn chế vấn nạn tham nhũng.
Thưa quý vị, chiều nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã đến Singapore bắt đầu chuyến tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 33.
Và các hội nghị cấp cao liên quan theo lời mời của Thủ tướng Lý Hiển Long.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 33.
Là hội nghị cấp cao lần hai trong năm 2018, thuộc nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN của Singapore.
Với chủ đề xây dựng một ASEAN tự cường và sáng tạo.
Các lãnh đạo ASEAN sẽ trao đổi về những biện pháp thúc đẩy hợp tác về kinh tế, đầu tư, thương mại.
Phát triển cơ sở hạ tầng, ứng phó với các biến động của kinh tế thế giới.
Thích ứng với cách mạng công nghiệp lần thứ tư và giải quyết những thách thức toàn cầu như môi trường, biến đổi khí hậu.
Các lãnh đạo cũng sẽ trao đổi biện pháp nhằm đóng góp cho việc duy trì hòa bình.
Ổn định, hợp tác, phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Những nước đối tác của ASEAN là Mỹ, Nga, Trung Quốc, Ấn Độ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Australia và New Zealand.
Cũng sẽ tham dự chuỗi sự kiện kết thúc năm chủ tịch ASEAN của Singapore.
Trong khuôn khổ các cuộc họp này có hội nghị cấp cao Đông Á lần thứ 13.
Và hội nghị thượng đỉnh Mỹ ASEAN với sự tham dự của phái đoàn Mỹ do Phó Tổng thống Mike Pence dẫn đầu.
Nằm trong khuôn khổ chuyến công tác tại Singapore, tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 33.
Và các hội nghị cấp cao liên quan, hôm nay, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã có cuộc gặp với Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Campuchia Prak Sokhon.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh chúc mừng ngài Prak Sokhon mới được bổ nhiệm.
Làm Phó Thủ tướng Chính phủ Hoàng gia Campuchia, đánh giá cao những tiến triển trong quan hệ hai nước thời gian gần đây.
Về vấn đề di rời người Campuchia gốc Việt tại Biển Hồ, tỉnh Kampong Chhnang, Phó Thủ tướng ghi nhận nỗ lực của Campuchia.
Trong việc hỗ trợ tái định cư cho bà con. Đồng thời bày tỏ lo ngại trước tình trạng nhiều bà con di rời lên những địa điểm.
Không bảo đảm điều kiện sinh hoạt tối thiểu. Phó Thủ tướng nhắc lại đề nghị của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Với Thủ tướng Campuchia Hun Sen về việc Campuchia hỗ trợ người Campuchia gốc Việt di rời khỏi Biển Hồ có cuộc sống mới ổn định.
Thực hiện việc di rời theo lộ trình từng bước, bảo đảm các điều kiện về cơ sở hạ tầng, trường học, trạm xá và chuyển đổi nghề nghiệp cho bà con.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Campuchia khẳng định, mong muốn của chính phủ Hoàng gia Campuchia là thúc đẩy sự phát triển của quan hệ hai nước.
Khẳng định Campuchia sẽ nỗ lực hỗ trợ cho cuộc sống của bà con tái định cư.
Hôm nay, đoàn công tác của Trung ương do đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn đã kiểm tra kết quả thực hiện năm dân vận chính quyền 2018 tại tỉnh Hòa Bình.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai đánh giá công tác lãnh đạo, chỉ đạo của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hòa Bình về năm dân vận chính quyền được triển khai sớm, nghiêm túc.
Tỉnh đã ban hành nhiều văn bản và cụ thể hóa công tác dân vận chính quyền ra từng việc làm cụ thể.
Nhiều điểm đạt kết quả nổi bật như kinh tế, xã hội, an ninh, quốc phòng, đời sống người dân tiếp tục phát triển.
Đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao công tác vận động, tuyên truyền để người dân tham gia vào chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tuy nhiên, đồng chí trưởng ban dân vận đề nghị đội ngũ công quyền và cán bộ của tỉnh cần nhận thức sâu sắc hơn về nhân dân.
Bên cạnh đó phải hành động kịp thời để đạt sự hài lòng của người dân. Đồng thời tiếp tục nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác quản lý nhà nước.
Thủ tục hành chính cần đơn giản, thời gian ngắn gọn và cách thức phải thuận lợi.
Tạo môi trường để người dân tham gia giám sát công việc của chính quyền, phát huy quyền làm chủ của nhân dân và quan tâm tới nguyện vọng, lợi ích chính đáng và hợp pháp của người dân.
Cần làm tốt công tác giảm nghèo bền vững và các chính sách an sinh xã hội.
Sáng nay tại Hà Nội, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Hà Nội SHB đã tổ chức lễ kỷ niệm 25 năm thành lập và đón nhận huân chương lao động hạng nhì lần thứ hai của Chủ tịch nước cùng nhiều danh hiệu cao quý khác.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Hà Nội SHB, tiền thân là Ngân hàng Thương mại Cổ phần Nông thôn Nhân Ái, được thành lập ngày 13 tháng 11 năm 1993.
Từ tổng vốn điều lệ ban đầu là 400 triệu đồng, đến nay SHB đã xây dựng nền tảng tài chính bền vững với vốn điều lệ đạt trên 12 tỷ đồng.
Tổng tài sản lên đến 300 tỷ đồng, là một trong top 5 ngân hàng thương mại cổ phần tư nhân lớn nhất Việt Nam và top 1.000 ngân hàng toàn cầu.
Phục vụ gần 4 triệu khách hàng cá nhân, doanh nghiệp tại hơn 500 điểm giao dịch trong và ngoài nước, đã đóng góp tích cực vào sự phát triển kinh tế tài chính của đất nước.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã trao huân chương lao động hạng nhì cùng cờ thi đua của Chính phủ cho tập thể và các cá nhân của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Hà Nội.
Sáng nay, Thành ủy Hà Nội đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 10 về tăng cường công tác kiểm tra, giám sát của Đảng.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải đã chỉ rõ một số tồn tại cần khắc phục như việc nhận thức về vai trò, ý nghĩa, tầm quan trọng của công tác kiểm tra, giám sát của một số cấp ủy và người đứng đầu cấp ủy còn hạn chế.
Công tác nắm tình hình và giám sát thường xuyên một số nơi còn yếu nên chưa kịp thời phát hiện để tham mưu cho cấp ủy, chính quyền giải quyết kịp thời các vi phạm, nhất là trong lĩnh vực quản lý đất đai, quản lý trật tự xây dựng đô thị.
Trong thời gian tới, đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu các tổ chức Đảng cần tập trung kiểm tra, giám sát những tổ chức Đảng và đảng viên có biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, những nơi mất đoàn kết nội bộ.

Tuần lễ thế giới nâng cao nhận thức về kháng kháng sinh do Cục Quản lý Khám Chữa Bệnh Bộ Y tế tổ chức. Tuần lễ diễn ra từ ngày 12 đến ngày 18 tháng 11 với khẩu hiệu kháng sinh sử dụng có trách nhiệm.
Đây là hoạt động thường niên bắt đầu từ năm 2015 nhằm chung tay với các quốc gia trên thế giới nâng cao nhận thức cộng đồng về kháng kháng sinh.
Hiện nay, kháng kháng sinh đã trở thành một trong những mối đe dọa hàng đầu đối với sức khỏe toàn cầu và sự phát triển.
Theo các chuyên gia, ở Việt Nam, kháng kháng sinh đang gia tăng mức độ nguy hiểm, ảnh hưởng đến khả năng điều trị các bệnh nhiễm trùng.
Suy yếu thuốc điều trị. Thông qua sự kiện lần này, Bộ Y tế nhấn mạnh kháng kháng sinh có thể ảnh hưởng đến bất kỳ ai ở mọi lứa tuổi.
Kháng kháng sinh xảy ra tự nhiên, nhưng việc sử dụng kháng sinh không đúng ở người và động vật đang đẩy nhanh quá trình kháng kháng sinh.
Dẫn đến các bệnh nhiễm trùng điều trị khó hơn hoặc kém hiệu quả, thời gian nằm viện kéo dài hơn, chi phí y tế cao hơn và tỷ lệ tử vong gia tăng.
Nhằm góp phần bảo vệ sức khỏe nhân dân, đồng thời hưởng ứng Ngày Thế giới phòng chống bệnh đái tháo đường 14 tháng 11, sáng nay.
Bệnh viện Nội tiết Trung ương đã có những hoạt động giúp người dân nâng cao nhận thức phòng chống bệnh đái tháo đường tại cộng đồng.
Bệnh viện Nội tiết Trung ương được Bộ Y tế giao nhiệm vụ là bệnh viện chuyên khoa tuyến cuối điều trị các bệnh nội tiết và triển khai dự án phòng chống bệnh đái tháo đường quốc gia với hệ thống các đơn vị đầu mối tại 63 tỉnh, thành phố.
Trong buổi lễ meeting, tất cả người dân, người bệnh đến tham gia đều được xét nghiệm kiểm tra đường huyết và tư vấn miễn phí.
Đây là dịp để mọi người cùng xây dựng ý thức xã hội, nhận thức rõ tầm quan trọng của việc phòng ngừa, điều trị kịp thời và hiệu quả căn bệnh đang có xu hướng gia tăng này.
Ngoài ra, Bệnh viện Nội tiết Trung ương còn tổ chức hội thảo phổ biến kiến thức về căn bệnh này cho tất cả người dân tham gia.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức họp báo thông tin về kế hoạch triển khai dịch vụ chuyển mạng viễn thông di động mặt đất giữ nguyên số.
Theo đó, dịch vụ sẽ được cung cấp trên toàn quốc và bắt đầu được triển khai từ ngày 16 tháng 11 năm 2015.
Theo Thứ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Phạm Hồng Hải, việc chuyển mạng này một mặt đem lại cho người dùng khả năng lựa chọn doanh nghiệp.
Cung cấp dịch vụ phù hợp với nhu cầu của mình.
Trong khi vẫn giữ được số điện thoại, xóa bỏ rào cản phải thay số điện thoại mới, hạn chế những rắc rối khi thay đổi.
Mặt khác, còn là động lực nâng cao năng lực cạnh tranh của các doanh nghiệp viễn thông thông qua nâng cao chất lượng dịch vụ.
Đây có thể coi là một kênh phát triển thuê bao trong bối cảnh thị trường viễn thông di động đang dần bão hòa.
Trước mắt sẽ có 4 nhà mạng là Viettel, Mobile Phone, Vinaphone và Vietnam Mobile thực hiện thay đổi này.
Tại cuộc họp báo, các vấn đề liên quan đến phí chuyển mạng hay việc đảm bảo quyền lợi thuê bao di động khi tiến hành đổi mạng cũng được đại diện Bộ Thông tin và Truyền thông trả lời làm rõ.
Theo đó, khi người dùng muốn chuyển đổi mạng thì phí chuyển đổi mạng tối đa là 60.000 cho một lần chuyển mạng và không giới hạn số lần chuyển mạng.
Tuy nhiên, mỗi lần chuyển mạng phải cách nhau 90 ngày.
Theo kế hoạch, bắt đầu từ ngày 16 tháng 11 năm 2018 sẽ tiến hành triển khai dịch vụ chuyển mạng diễn thông di động mặt đất.
Giữ nguyên số cho các thuê bao trả sau của ba nhà mạng Viettel, Vinaphone và Mobile Phone.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2019 sẽ đồng loạt áp dụng chuyển mạng cho cả thuê bao di động trả trước và trả sau cho ba nhà mạng trên và Vietnam Mobile.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, đã có một thực trạng đã và đang xảy ra đối với các di tích lịch sử, danh lam thắng cảnh ở nước ta.
Đó là việc có một số người dân có hành vi viết bậy, vẽ bậy lên các di tích.
Hành động này không chỉ xâm hại đến các di tích.
Mà còn làm xấu đi hình ảnh nét đẹp văn hóa của người Việt Nam trong mắt khách du lịch.
Mặc dù chúng ta đã có luật di sản văn hóa năm 2013 quy định cụ thể hành vi này khép vào tội.
Hủy hoại hoặc gây nguy cơ hủy hoại di sản văn hóa và sẽ bị phạt tiền từ 1 đến 3 triệu đồng.
Tuy nhiên đến nay, tình trạng viết vẽ bậy lên các di tích vẫn không hề thuyên giảm.
Do vậy, phải có những giải pháp để giải quyết triệt đề tình trạng này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Đây là hình ảnh tháp Hòa Phong tại bờ Hồ Hoàn Kiếm mà chúng tôi ghi nhận vào sáng nay.
Những dòng chữ nguệch ngoạc không chỉ được viết bằng bút.
Mà thậm chí còn được khắc bằng vật nhọn rất sắc nét như thế này.
Tình trạng viết, vẽ bậy như thế này cũng đã diễn ra tại nhiều di tích trên cả nước.
Câu hỏi đặt ra là tại sao nhiều người lại tự do viết, vẽ lên các di tích như vậy?
Xuất phát từ một cái tâm lý, đặc biệt là có một.
Số bạn trẻ của chúng ta ấy là muốn lưu danh lại.
Muốn là tên tuổi của mình được lưu tại những nơi nổi tiếng thì mình cũng sẽ trở thành nổi tiếng.
Rồi cái thứ hai là cũng theo phong trào.
Một người làm được thì thấy nhiều người làm được là dần dần nó trở thành một cái thói quen.
Thậm chí là cái cảm giác là khi mà mình phá hoại mà không ai biết và chưa chắc đã bị bắt.
Có lẽ cũng kích thích một số người trẻ.

Phát hiện thì cái cơ chế xử lý hiện tại cũng chưa có một điều luật rõ ràng.
Là quy định để các bạn hiểu rằng các bạn sẽ bị phạt như thế nào.
Hoặc là đã có quy định nhưng người trẻ không nắm được.
Xuất phát từ nhu cầu muốn khẳng định cái tôi cá nhân, nhưng vô hình chung.
Hành động đó lại gây ra những tổn hại vô cùng lớn cho các di tích.
Nó xâm hại trực tiếp đến các cái hiện vật của các di tích.
Và cái việc đó thì không phải giải quyết một ngày, hai ngày được.
Nó cứ để lại những hình ảnh đó cho đến cả một giai đoạn.
Một thời gian rất là dài.
Và vô hình chung thì nó tạo ra một cái hình ảnh rất xấu xí ở tại các di tích.
Trước đây, tại nhiều nơi trong Văn Miếu Quốc Tử Giám cũng bị viết, vẽ bậy.
Tuy nhiên hiện nay, tình trạng này gần như đã được giải quyết rứt điểm.
Nhờ vào những biện pháp cụ thể của trung tâm.
Tôi đẩy mạnh cái hoạt động truyền thông để thay đổi cái nhận thức.
Và từ sự thay đổi nhận thức đó dẫn đến sự thay đổi hành vi.
Các cái biển báo.
Và cái điều thứ ba ở đây là chúng tôi cũng lắp đặt cái hệ thống camera.
Và cùng với hệ thống camera thì trang bị cho anh em lực lượng chức năng ở đây.
Hệ thống bộ đàm.
Cho nên là khi mà du khách vừa có những cái dấu hiệu đó thì đã kịp thời phát hiện và nhắc nhở.
Để các điểm di tích không phải kêu cứu trước tình trạng viết, vẽ bậy.
Thì bên cạnh việc nâng cao ý thức cho người dân thì rất cần sự vào cuộc quyết liệt.
Với những biện pháp xử phạt mạnh tay của các cơ quan chức năng.
Câu chuyện ở đây vẫn là ta bồi dưỡng về ý thức như thế nào.
Và cái mức xử lý cũng như mức phạt cần được phổ biến một cách rõ ràng hơn.
Và đưa vào áp dụng một cách triệt để.
Ví dụ như là nếu xâm phạm đến di tích lịch sử anh sẽ bị phạt ở mức độ nào.
Tùy theo cấp độ anh đã xâm phạm đến di tích lịch sử, phạt về tài chính.
Phạt về lao động công ích, thậm chí phạt.

Đây không chỉ là những việc làm để bảo vệ di sản.
Vị, đối với Việt Nam.
Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP là một bước ngoặt quan trọng.
Trong tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Khi hiệp định CPTPP được phê chuẩn và đi vào thực thi.
Việt Nam có khá nhiều những thuận lợi.
Nhưng đồng thời cũng có không ít những thách thức.
nhưng đồng thời cũng có không ít những thách thức
ở góc độ quốc gia
Báo cáo của Chính phủ trình kỳ họp Quốc hội lần thứ 6 khóa 14 cho biết.
Thị trường của các nước tham gia CPTPP có quy mô lớn.
Với GDP của cả khối chiếm 13,5 GDP toàn cầu.
Bao gồm Nhật Bản là nền kinh tế lớn thứ ba trên thế giới.
Vì vậy, việc tham gia CPTPP về tổng thể là có lợi cho Việt Nam.
Theo đó, CPTPP có thể giúp GDP và xuất khẩu của Việt Nam.
Tăng tương ứng là một ba.
Và 4,04 đến năm 2035.
Tổng kim ngạch nhập khẩu cũng có thể tăng thêm ba tám.
Thấp hơn tốc độ tăng xuất khẩu.
Nên tác động tổng thể đến cán cân thương mại là thuận lợi.
Ngoài ra, việc có quan hệ FTA với các nước CPTPP.
Sẽ giúp Việt Nam có cơ hội cơ cấu lại thị trường xuất nhập khẩu theo hướng cân bằng hơn.
Từ đó giúp Việt Nam nâng cao tính độc lập tự chủ của nền kinh tế.
Thêm vào đó, CPTPP sẽ giúp Việt Nam có cơ hội tham gia chuỗi cung ứng.
hình thành sau khi CPTPP có hiệu lực.
Là điều kiện quan trọng để nâng cao trình độ phát triển nền kinh tế.
Từ đó có thể tham gia vào các công đoạn sản xuất có giá trị gia tăng cao hơn.
Về thu hút đầu tư.
Các cam kết trong CPTPP về dịch vụ và đầu tư dự kiến sẽ có tác dụng tích cực.
Trong việc cải thiện môi trường đầu tư.
Góp phần thu hút nguồn vốn đầu tư nước ngoài.
CPTPP thì rõ ràng là chúng ta phải thay đổi.
Nếu như mà không thay đổi thì chúng ta không thể nào mà đối phó với thách thức.
Đồng thời không thể nào mà tận dụng được cơ hội.
Mà CPTPP đưa lại.
Tôi xin nhấn mạnh rằng là người ta cho là Việt Nam.
Là một nước mà có trình độ phát triển thấp hơn 10 nước khác.
Cho nên Việt Nam cũng là một nước được 10 nước khác dành cho những ưu đãi.
Cho nên chúng ta cũng có hưởng lợi rất nhiều trong CPTPP.
Mà cái hưởng lợi này là thông qua hoạt động doanh nghiệp.
Tham gia CPTPP là cơ hội để Việt Nam tiếp tục hoàn thiện thể chế.
Pháp luật kinh tế, hỗ trợ cho tiến trình đổi mới mô hình tăng trưởng.
Và cơ cấu lại nền kinh tế.
Đồng thời giúp Việt Nam có thêm cơ hội hoàn thiện môi trường kinh doanh.
Theo hướng thông thoáng, minh bạch và dễ dự đoán hơn.
Tiệm cận các chuẩn mực quốc tế tiên tiến.
Từ đó thúc đẩy cả đầu tư trong nước lẫn đầu tư nước ngoài.
Tham gia CPTPP sẽ tạo thêm nhiều việc làm.
Nâng cao thu nhập và góp phần xóa đói giảm nghèo.
Theo kết quả nghiên cứu của Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
CPTPP có thể giúp tổng số việc làm tăng bình quân mỗi năm khoảng từ 20 đến 26.
Về xóa đói giảm nghèo, theo nghiên cứu của Ngân hàng Thế giới.
Đến năm 2030, CPTPP dự kiến sẽ giúp giảm 0,6 triệu người nghèo.
Ở mức chuẩn nghèo 5,5 đô la Mỹ một ngày.
Tuy nhiên, theo ý kiến của các chuyên gia kinh tế.
Những nỗ lực trên mới chỉ là bước đầu.
Việt Nam cần phải cải cách sâu rộng hơn nữa.
Để cải thiện căn bản môi trường kinh doanh.
Đáp ứng với những yêu cầu của cam kết và hội nhập quốc tế.
Đặc biệt là các cam kết trong hiệp định CPTPP.
Thưa quý vị, hôm nay Bộ Tài chính đã có thông báo.
Về việc tổ chức hội nghị thường niên và hội nghị quốc tế.
Diễn đàn các công ty quản lý tài sản công quốc tế lần thứ tư tại Hà Nội.
Hội nghị quốc tế Diễn đàn các công ty quản lý tài sản công quốc tế IPAF hai nghìn.
Được tổ chức vào ngày 14 và ngày 15 tháng 11 năm 2018.
Với chủ đề Củng cố an ninh tài chính châu Á và giải pháp thực hiện.
Hội nghị được tổ chức với mục đích tăng cường năng lực.
Và thúc đẩy chia sẻ trí thức giữa các thành viên.
Trong diễn đàn các công ty quản lý tài sản công quốc tế IPAF.
Các nhà hoạch định chính sách và chuyên gia. Diễn đàn IPAF hiện có 13 thành viên.
Trong đó thành viên chính thức là những công ty quản lý nợ và khai thác tài sản công.
Do nhà nước làm chủ sở hữu và được chính phủ sử dụng như là công cụ kinh tế.
Để xử lý nợ, tài sản xấu.
Ipaf hy vọng sẽ củng cố cơ chế ứng phó với khủng hoảng.
Để thúc đẩy khả năng phục hồi của nền kinh tế khu vực.
APEC sẽ đưa ra cảnh báo về nguy cơ của chủ nghĩa bảo hộ.
Đồng thời sẽ quyết tâm hợp tác hướng tới hiện thực hóa khu vực thương mại tự do lớn nhất trên thế giới.
Đây là nội dung của dự thảo thông cáo chung được công bố ngay trước thềm cuộc họp.
Đồng thời cảnh báo các lĩnh vực mới của tăng trưởng kinh tế đang gặp nhiều rào cản.
Cũng như sự trở lại của chủ nghĩa bảo hộ.
Để đối phó với mối đe dọa này.
Các nhà lãnh đạo kinh tế sẽ thúc đẩy tiến trình hướng tới hiện thực hóa.
Theo kế hoạch, dự thảo thông cáo chung này sẽ được các lãnh đạo APEC thảo luận.
Trong khuôn khổ hội nghị bắt đầu từ ngày 17 tháng 11 tới tại Papua New Guinea.
Tuy nhiên, giới phân tích nhận định, việc đạt đồng thuận này có thể gặp khó khăn.
Trong bối cảnh hai nền kinh tế lớn nhất APEC là Mỹ và Trung Quốc.
Vẫn tiếp tục đối đầu căng thẳng trong cuộc chiến thương mại liên quan tới nhiều hình thái của chủ nghĩa bảo hộ.
Sáng nay tại Tokyo, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã có cuộc gặp với Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence.
Để thảo luận về vấn đề thương mại song phương và chính sách về Triều Tiên.
Hiện hai nước đang thể hiện quan hệ đồng minh vững mạnh trước thêm các hội nghị thượng đỉnh sắp diễn ra.
trong cuộc gặp thủ tướng nhật bản shinzo abe và phó tổng thống mỹ mike pence

Nhằm buộc Bình Nhưỡng từ bỏ chương trình hạt nhân và tên lửa.
Tokyo cũng đề nghị Washington tiếp tục ủng hộ giải quyết vấn đề công dân Nhật Bản bị bắt cóc.
Cũng tại cuộc gặp, hai bên khẳng định hợp tác hướng tới mục tiêu thiết lập khu vực Ấn Độ Dương Thái Bình Dương tự do và cởi mở.
Tầm ảnh hưởng gia tăng của Trung Quốc trong khu vực cũng là một trong những trọng tâm được hai bên thảo luận.
Trước đó, Phó Tổng thống Mike Pence cho biết Washington sẽ sớm khởi động thương lượng về hiệp định thương mại lịch sử với Tokyo.
Trong bối cảnh đang đối mặt với yêu cầu giảm thặng dư thương mại với Mỹ, cùng những quan ngại về tác động của cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung Quốc.
Liên quan đến tiến trình Anh rời khỏi EU còn được gọi là Brexit, sáng nay theo giờ Hà Nội, Thủ tướng Anh Theresa May khẳng định.
Các nhà đàm phán đã trao đổi suốt đêm qua để đạt được một thỏa thuận Brexit với EU.
Tuy nhiên, Thủ tướng May khẳng định văn kiện này sẽ không phải là kết quả.
Đạt được bằng mọi giá.
Phát biểu từ London, Thủ tướng Anh Theresa May cho rằng các cuộc thương lượng về Brexit hiện đã bước vào giai đoạn cuối.
Và nước Anh nỗ lực đàm phán xuyên đêm nhằm đạt tiến triển trong những vấn đề quan trọng còn tồn đọng.
Theo nhà lãnh đạo Anh, hai bên đều mong muốn đạt được một thỏa thuận, song nội dung mà các bên đang trao đổi lại thực sự rất khó khăn.
Bà khẳng định đây không phải là thỏa thuận phải đạt được bằng mọi giá, mà cần đảm bảo nước Anh có thể giành lại quyền kiểm soát biên giới, luật pháp và tiền tệ.
Theo kế hoạch, tiến trình đàm phán Brexit sẽ tiếp diễn trong tuần này.
Hiện London cảnh báo nếu không đạt được tiến triển vượt bậc vào cuối ngày 14 tháng 11.
Nhiều khả năng sẽ không thể tổ chức một hội nghị thượng đỉnh EU trong tháng này để thông qua văn kiện.
Trước đó, một số nguồn tin ngoại giao cho hay, trưởng đoàn đàm phán EU Michel Barnier cho biết.
Các yếu tố chính cho văn kiện hiệp ước Brexit đã sẵn sàng để trình lên nội các Anh trong ngày hôm nay.
Tiếp tục thông tin về tình hình cháy rừng tại bang California của Mỹ.
Theo cập nhật.
Đã có ít nhất 42 người thiệt mạng, trong khi vẫn còn hàng trăm người mất tích trong đám cháy đã đi vào lịch sử của bang này.
Đến nay, do thời tiết hành khô và gió mạnh, lực lượng cứu hỏa vẫn chưa thể khống chế đám cháy.
Nhà chức trách sở tại cho hay ít nhất 29 người đã thiệt mạng do Camp Fire.
Đám cháy có mức độ tàn phá khủng khiếp nhất trong lịch sử bang California.
Dự báo con số này có thể tiếp tục tăng do đến nay vẫn còn hơn 200 người mất tích.
Trong khi đó, ở khu vực miền Nam bang California.
Đám cháy Uzi đã thiêu rụi gần 37.000 hecta rừng, phá hủy hàng trăm công trình.
Khiến ít nhất hai người thiệt mạng và buộc 250.000 người sống tại Ventura và Los Angeles phải sơ tán.
Hiện lực lượng cứu hỏa mới chỉ khống chế được khoảng 20% khu vực đám cháy.
Khoảng 4.500 lính cứu hỏa, trong đó có lực lượng từ bang Washington và Texas đã tới hỗ trợ.
Vẫn nỗ lực khống chế đám cháy.
Dự báo đám cháy sẽ tiếp tục lan rộng về phía nam California trong ngày hôm nay 13 tháng.
Do sức gió đang lên tới hơn 60 km trên giờ.
làm gia tăng nguy cơ xảy ra đám cháy mới.